Để bảo đảm an toàn tĩnh không, an toàn hàng không cho khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo các đơn vị liên quan kiểm tra, xử lý nghiêm tình trạng sử dụng đèn laser chiếu cao.
Điều khiển tàu bay mô hình flycam vào khu vực sân bay.
Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh được giao phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra, xử lý nghiêm tình trạng sử dụng đèn laser chiếu cao.
Điều khiển tàu bay mô hình flycam vào khu vực sân bay, đồng thời tuyên truyền vận động người dân nhằm chấm dứt tình trạng này.
Theo cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tình trạng sử dụng đèn laser chiếu cao, điều khiển tàu bay mô hình flycam vào khu vực sân bay.
Gây ảnh hưởng đến tàu bay trong quá trình cất hạ cánh, tiềm ẩn rủi ro mất an toàn hàng không.
Cuối năm 2019, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chỉ đạo siết quản lý hoạt động máy bay không người lái và phương tiện bay siêu nhẹ trong bán kính 8 km từ sân bay.